Theo thông tin mới nhất từ Bộ Công Thương, trong hai ngày 12 và 13 tháng 3.
Việt Nam đã thực hiện thông quan xuất khẩu hơn 870 xe container hàng.
Và hiện còn tồn hơn 756 xe tại các cửa khẩu biên giới Việt Nam và Trung Quốc.
Tại tỉnh Lạng Sơn, các cửa khẩu Hữu Nghị, Tân Thanh, Cốc Nam, Chi Ma.
Đã thông quan tổng số gần 410 xe, còn tồn hơn 730 xe.
Còn tại tỉnh Quảng Ninh, cửa khẩu chính Hoành Mô còn tồn 13 xe.
Các mặt hàng đã xuất khẩu và đang chờ thông quan chủ yếu là nông sản và thiết bị điện tử.
Như vậy, tính từ ngày 5 tháng 2 đến ngày 13 tháng 3, tỉnh Lạng Sơn thông quan hơn 7.500 xe.
Tương tự tại Lào Cai thông quan hơn 5.900 xe, tỉnh Hà Giang thông quan gần 580 xe.
Tỉnh Lai Châu thông quan 136 xe.